Dự kiến sức mua trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 sẽ tăng khoảng từ 10 đến 12% so với cùng kỳ năm trước.
Hiện tại thì các hệ thống trung tâm thương mại, siêu thị, các sản phẩm bánh mứt kẹo hay giỏ quà Tết.
Các thực phẩm thiết yếu như nước mắm, dầu ăn, đường sữa được bày bán với rất nhiều mẫu mã và chủng loại phong phú.
Đáp ứng nhu cầu mua sắm Tết của người dân.
Với nhu cầu tiêu dùng dịp Tết Nguyên đán tăng cao, các siêu thị, trung tâm thương mại.
Đặc biệt là các hội chợ xuân đang là nơi thu hút nhiều người tiêu dùng đến tham quan và mua sắm.
Tại hội chợ Xuân Canh Tý năm 2020 ở Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp.
Những mặt hàng phục vụ cho dịp Tết như giò chả, bánh chưng, mứt Tết là những mặt hàng được người dân quan tâm và tìm mua.
Hội chợ Tết này thì nói chung mặt hàng rất là phong phú và đa dạng.
Hàng hóa thì rất là đảm bảo chất lượng.
Đong cân.
Đong đầy đủ và những người bán hàng rất là niềm nở.
Nói chung là giá cả hợp lý và chất lượng thì rất đảm bảo.
Đây là không phải mặc cả gì cả.
Nhân viên bán hàng thì vui vẻ, nhiệt tình.
Thôi vào đây cũng vừa là giải tỏa cái tâm lý đi.
Tôi thấy rất nhiều mặt hàng từ Bắc vào Nam.
Muốn xài đồ gì thì cũng đi vào quầy đấy thôi.
Năm nay, thay vì lựa chọn mua hàng tại các chợ truyền thống.
Thì nhiều người tiêu dùng đã có xu hướng lựa chọn mua sắm.
Những mặt hàng nông sản tại các siêu thị hội chợ xuân.
Bởi đây là những địa điểm được người tiêu dùng đặt niềm tin vào chất lượng hàng hóa.
Cũng như vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm.
Ban tổ chức chúng tôi thì có một cái phòng kiểm nghiệm của Trung tâm Kiểm định và Chứng nhận Sản phẩm Nông nghiệp của Hà Nội.
Thường xuyên lấy những mẫu của các gian hàng ngẫu nhiên để kiểm tra an toàn vệ sinh thực phẩm.
Có thể nói đến thời điểm này thì các cái gian hàng đã cam kết thực hiện đúng.
Cái quy định của ban tổ chức và các cái mẫu hàng thì đang được kiểm tra.
Và cũng chưa phát hiện được cái sản phẩm nào mà không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thông thường dịp cuối năm, nhiều mặt hàng sẽ có xu hướng giá tăng cao.
Tuy nhiên, việc bán hàng bình ổn theo giá được niêm yết rõ ràng đã được thực hiện ngay từ khi bắt đầu hội chợ.
Giò nhà mình làm thì là đang bán giá giò lụa là 200.000 một cân.
Nó sẽ cao hơn ngày thường là từ 10 đến 20 nghìn.
Lý do là.
Giá thịt lợn nó tăng đột biến hơn mọi năm.
Năm nay nói chung là sẽ cao hơn năm trước.
Nhưng mà năm nay thì cũng hạn chế tối đa để tăng giá để cho mọi người tiêu dùng thì dễ mua sắm hơn trong dịp Tết.
Sức mua hàng hóa vào dịp Tết có thể tăng khoảng từ 15 đến 20% so với ngày thường.
Tuy nhiên, với sự chuẩn bị về nguồn hàng.
Phương án cung ứng hàng hóa phục vụ Tết chú đáo của các địa phương, doanh nghiệp, hộ kinh doanh.
Đã đáp ứng đủ nhu cầu tiêu.